Nhận lời mời của Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Park Jae-min, đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã thăm Hàn Quốc, tham dự đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 8 từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 6.
Ngày 20 tháng 6, tại phiên đối thoại, hai bên đã trao đổi về tình hình an ninh thế giới, khu vực và những vấn đề quốc tế mà hai bên cùng quan tâm nhằm tăng cường sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau.
Hai bên đánh giá cao kết quả hợp tác quốc phòng song phương thời gian qua và nhất trí tập trung tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, hợp tác về công nghiệp quốc phòng, khắc phục hậu quả sau chiến tranh, an ninh biển, các hoạt động liên quan đến giữ gìn hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Về cơ chế hợp tác đa phương, hai bên thống nhất tăng cường trao đổi thông tin, tham vấn và phối hợp với nhau trên các diễn đàn đa phương.
Việt Nam ủng hộ Hàn Quốc tham gia có trách nhiệm vào các cơ chế hợp tác an ninh đa phương, đóng góp cho hòa bình, ổn định, phát triển trong khu vực và thế giới.
Hàn Quốc cam kết ủng hộ Việt Nam trong công tác chuẩn bị và tổ chức sự kiện quốc phòng quân sự năm 2020 khi Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN.